Bên cạnh hoa ban, hoa gạo hay hoa dã quỳ, trong những ngày tiết trời giao mùa giữa mùa đông và mùa xuân.
Thì còn có một loài hoa lại nở rộ và tô thắm cảnh sắc nơi vùng cao Tây Bắc, đó là hoa đào rừng.
Vâng, thưa quý vị, lên Tây Bắc thời điểm này thì du khách không chỉ được ngắm nhìn những dãy núi cao.
Những dòng suối trong vắt mà còn có cả hoa đào rừng tô thắm cả một vùng trời.
Vâng, đây là một báo hiệu một mùa xuân mới lại về trên các bản làng nơi đây. Cùng với hoa dã quỳ.
Hòa trong sắc hồng của loại hoa rừng này là sắc màu thổ cẩm của những cô gái Mông thẹn thùng, nghe lời tỏ tình của các chàng trai.
Hoa tớ dày trở thành một trong những biểu tượng đặc biệt của vùng đất vốn khắc nghiệt mỗi khi mùa đông về.